Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, tại các tỉnh miền Bắc tiếp tục chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu.
Nên về đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù.
Mưa nhỏ có thể xuất hiện cục bộ tại một số nơi thuộc vùng núi.
Như Hà Giang, Bắc Cạn, Cao Bằng hay một số khu vực ven biển như Hải Phòng, Quảng Ninh.
Sau đó vào trưa chiều trời có nắng với mức nhiệt ban trưa.
Phổ biến ở các tỉnh Đông Bắc Bộ là 28 ba 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cao hơn 30 ba mươi ba độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, sự mở rộng dần về phía đông nam của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Cũng sẽ khiến nhiệt độ tăng trở lại khu vực này.
Mức nhiệt cao nhất trên toàn khu vực phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Nắng nóng bắt đầu xuất hiện cục bộ tại vùng núi phía Tây.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Như tại Quỳnh Lưu, Quỳ Hợp, Nghệ An, Nam Đông, Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ ban trưa sấp xỉ ngưỡng 35 độ.
Nền nhiệt tại khu vực này tiếp tục có xu hướng tăng thêm trong những ngày tới.
Với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Từ ngày mai mưa có xu hướng giảm hơn về diện và lượng.
Tại cả hai khu vực này chỉ còn xuất hiện rải rác.
Tại các tỉnh ven biển miền Tây Nam Bộ.
Và một số tỉnh thuộc Nam Tây Nguyên, thuộc Đắk Nông, Lâm Đồng vào chiều tối.
Vào ban ngày trời tiếp tục có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức 30 ba mươi ba độ tại Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi bốn độ tại Nam Bộ.
Trên khu vực Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có thời tiết ổn định, biển êm, gió nhẹ, phổ biến cấp 4, cấp 5.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, không mưa, trưa chiều trời hửng nắng.
gió đông đến đông nam cấp hai cấp ba với nhiệt độ từ hai mươi hai ba mươi hai độ